Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định Nga sẽ không cắt nguồn cung khí đốt cho châu Âu trong ngày hôm nay.
Cho dù nước này đã đặt ra thời hạn chót cho khách hàng phải thanh toán bằng đồng rúp.
Tuyên bố trên được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Vladimir Putin ký sắc lệnh yêu cầu bên mua khí đốt của Nga.
Phải thanh toán bằng đồng rúp từ ngày 1 tháng 4 và các hợp đồng sẽ bị tạm đình chỉ nếu các khoản thanh toán này không được thực hiện.
Phát biểu với báo giới, ông Peskov khẳng định điều này không có nghĩa là nếu không có xác nhận thanh toán bằng đồng rúp.
Nguồn cung khí đốt sẽ bị cắt từ ngày 1 tháng.
Theo ông, điều này chỉ ảnh hưởng đến việc thanh toán từ nửa cuối tháng 4 và tháng 5.
Tập đoàn năng lượng Gazprom sẽ hợp tác với khách hàng để thực thi các quy định mới.
Người phát ngôn Điện Kremlin cũng cho biết Moscow có thể bỏ yêu cầu thanh toán tiền mua khí đốt bằng đồng rúp nếu tình hình thay đổi.
Song trong điều kiện hiện nay, đồng rúp vẫn là lựa chọn thích hợp nhất đối với Nga.
Trước đó cùng ngày, Gazprom thông báo vẫn tiếp tục cung cấp khí đốt cho châu Âu qua Ukraine theo yêu cầu của khách hàng.
Sáng nay tại Công an tỉnh Hà Nam, cụm thi đua số 4 Bộ Công an gồm công an các tỉnh Hà Nam, Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Bắc Ninh, Hưng Yên, Nam Định, Thái Bình và Hải Dương.
Tổ chức hội nghị ký giao ước triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Để thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Các đơn vị công an trong cụm đã thống nhất ký kết giao ước thi đua với các nội dung, chỉ tiêu cụ thể để thực hiện có hiệu quả chủ đề công tác của toàn lực lượng.
Với phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, với ba giải pháp trọng tâm đột phá, năm nhiệm vụ giải pháp phong trào thi đua.
Trong đó, đặc biệt chú ý đến việc đánh giá, đề ra các mục tiêu, chỉ tiêu thi đua sát với thực tế.
Tích cực tổ chức các hoạt động hưởng ứng các phong trào thi đua sôi nổi, thiết thực, phù hợp với điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ giữ gìn trật tự an toàn xã hội, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết, chương trình, kế hoạch công tác năm hai nghìn hai mươi.
Góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của các địa phương và đất nước.
Hội nghị cũng thống nhất cao đưa ba sáng kiến vào chương trình các hội nghị năm 2022 của cụm.
Trong đó, chú trọng việc tổ chức giao lưu, trao đổi kinh nghiệm và vinh danh các điển hình tiên tiến tại hội nghị sơ kết, tổng kết.
Đại diện lãnh đạo 8 đơn vị đã ký giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Trong khuôn khổ chương trình hội nghị, Công an 8 tỉnh trong cụm thi đua số 4 Bộ Công an đã khởi công xây dựng nhà nghĩa tình đồng đội.
Cho một cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Hà Nam và trồng cây hưởng ứng chương trình trồng 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức sơ kết giai đoạn 1 và triển khai nhân rộng mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Qua 3 tháng triển khai thực hiện, mô hình đã phát huy hiệu quả, góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Kéo giảm bền vững các loại tội phạm, tạo được ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân được triển khai thực hiện từ ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Theo đó, ngoài làm việc giờ hành chính thì từ 18 giờ đến 20 giờ các ngày từ thứ hai đến thứ sáu và từ 8 giờ đến 11 giờ thứ bảy.
Trong tất cả các tuần, kể cả thời gian lễ Tết, công an các xã phường sẽ tổ chức tăng ca giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Tăng cường tổ chức triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, trật tự đô thị, phòng cháy chữa cháy và quản lý cư trú trên địa bàn.
Trực tiếp gặp gỡ với lực lượng nòng cốt tại cơ sở.
Sau 3 tháng thí điểm, đã có 47 trên tổng số 56 xã phường triển khai thực hiện mô hình.
Qua đó phát hiện xử lý 23 vụ vi phạm an ninh trật tự, hơn 1.500 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Hơn 1 trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính cho hơn 11.300 trường hợp cùng nhiều công tác chuyên môn khác.
Qua thí điểm thực hiện mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an xã phường đã phát huy được vai trò trách nhiệm của bản thân.
Chủ động vận dụng linh hoạt, sáng tạo các mặt công tác công an phù hợp với thực tiễn tình hình.
Và phát huy hiệu quả trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nắm được chính quyền, nhân dân thành phố ghi nhận và đánh giá cao.
Trong thời gian tới, mô hình sẽ được triển khai nhân rộng ở tất cả các xã phường.
Lan tỏa hình ảnh người công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Nội địa phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, tổ chức bàn giao kinh sách, ấn phẩm tôn giáo.
Để bổ sung vào hệ thống thư viện các trại giam thuộc Bộ Công an.
Đầu sách liên quan tôn giáo với hơn 4.400 cuốn sẽ được bổ sung vào hệ thống thư viện.
Mươi bốn trại giam thuộc Bộ Công an.
Trong đó có 9 đầu sách là kinh sách, kinh thánh, 8 đầu sách thông tin chung về tín ngưỡng, tôn giáo.
Các quan điểm chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về tín ngưỡng, tôn giáo.
Và vận động quần chúng tín đồ tôn giáo.
Việc bổ sung các ấn phẩm này góp phần tiếp tục thực thi pháp luật về tôn giáo.
Quyền được tiếp cận kinh sách, ấn phẩm tôn giáo của mọi người dân.
Thông qua đó nâng cao sự hiểu biết, đẩy mạnh giáo dục, cảm hóa, hướng thiện phạm nhân nói chung.
Và phạm nhân là tín đồ tôn giáo nói riêng.
Đường dây, ổ nhóm đối tượng chuyên làm giả các loại giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn.
Hoạt động liên tỉnh vừa bị công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt.
Triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Nam Định.
Bắt giữ khám xét tại 12 địa điểm có liên quan đến đường dây.
Bắt giữ 44 đối tượng có liên quan. Đây là các loại giấy tờ lái xe ô tô, xe máy được làm giả.
Điều đáng nói, các đối tượng làm giả chọn bộ hồ sơ từ bảng điểm.
Giấy khám sức khỏe và kết quả thi sát hạch cùng nhiều loại giấy tờ khác.
Để có thể làm giả mà như thật thế này, các đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại.
Công nghệ tân tiến, quy mô hoạt động trên phạm vi cả nước với hàng chục nghìn giấy phép lái xe giả.
Đã được tiêu thụ, thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.
Xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm, không thông qua ai giới thiệu.
Và đến khi em làm được thì em có đi mua máy móc ở trên mạng về.
Em làm giả các loại giấy tờ bằng lái xe giả này được một năm rồi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để đăng quảng cáo về việc làm giấy phép lái xe giả.
Chúng nói với khách hàng là có chỗ làm chui, không phải đi học.
Người nào có nhu cầu chỉ cần photo.

3x4, số điện thoại và địa chỉ nhận hàng.
Sau khoảng từ 5 đến 7 ngày sẽ có bằng, bao gồm cả bằng lái xe và bộ hồ sơ.
Giá giấy phép lái xe máy từ 1 triệu đến 1,5 triệu.
Giấy phép lái ô tô là từ 2 đến 7 triệu từ hạng A1, A2 hay B1, B2.
Qua điều tra thì tôi xác định là các đối tượng này đều đã tìm hiểu trên mạng internet về các phương thức sản xuất này.
Và các đối tượng thậm chí mua cả những cái phần mềm, những cái ổ cứng chuyên sản xuất bằng lái xe giả.
Rồi các cái mẫu dấu, mẫu văn bản của các cái cơ quan, rồi thì mẫu dấu của các cái đơn vị trên phạm vi của cả nước toàn quốc.
Sau đó các đối tượng này thường về chuẩn bị các cái công cụ khác như ví dụ mua sắm máy in, máy ép, máy dập.
Và các cái phôi cứng thể được dùng để làm thẻ nhựa theo cái bằng giấy phép lái xe được lưu hành hiện nay.
Với cái tài liệu điều tra thì chúng tôi đã xác định được các đối tượng đã sản xuất được khoảng 20.000 chiếc bằng.
Bộ bằng giấy phép lái xe máy và ô tô giả và tiêu thụ trên địa bàn toàn quốc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị những người đang sử dụng những cái giấy phép là lái xe giả.
Thì giao nộp cho cơ quan công an để điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an kiến nghị đối với các cơ quan được cấp phép.
Các cái giấy phép lái xe máy và ô tô sẽ nâng cao cái chế độ bảo mật để chống cái việc các đối tượng lợi dụng.
Để sản xuất các cái giấy phép xe máy và ô tô giả.
Vụ việc trên cho thấy tình trạng rất đáng báo động khi một bộ phận không nhỏ những người không qua đào tạo.
Nhưng vẫn muốn có bằng cấp, chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Hệ lụy của hành vi làm giả giấy phép lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra xử lý cả những đối tượng có hành vi mua và sử dụng loại giấy phép giả này.